Chương trình 135 hay chương trình 30A không chỉ thay đổi căn bản cơ sở hạ tầng, hệ thống giao thông.
Chất lượng giáo dục tại các vùng sâu vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn.
Mà còn hỗ trợ phát triển sản xuất, đa dạng hóa sinh kế và nhân rộng mô hình giảm nghèo tại các khu vực này.
Sau đây là ghi nhận của chúng tôi tại khu vực các xã biên giới Lục Khu, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng về công tác giảm nghèo.
Đây là cánh đồng trồng gừng và ớt hữu cơ của xã Nội Thôn, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Cánh đồng gừng ớt hữu cơ lần đầu tiên được trồng trên khu vực chủ yếu là núi đá của khu vực biên giới lục khu.
Nơi được mệnh danh là cao nguyên khát lại trở nên tươi tốt như thế.
Từ nguồn vốn của chương trình 135 và 30A, nội thôn đã chủ động tích cực.
Phối hợp cùng với doanh nghiệp, đào tạo kỹ thuật, phát triển thành vùng chuyên môn hóa gừng, ớt rộng lớn.
Địa phương hiện nay đang đưa một số mô hình trồng ớt tại xóm Cả Tiềng.
Hiện nay cũng đưa lại mang lại hiệu quả kinh tế rất là cao.
Cây gừng hữu cơ và có công ty Đa Xe Hà Nội ở Hà Nội lên bao tiêu sản phẩm cho bà con.
Có cây ớt với cây gừng thì mỗi năm gia đình chúng tôi, gia đình mà trồng được nhiều nhất cũng được tầm khoảng 30 triệu đến 40 triệu.
Cho nên là chúng tôi sẽ cố gắng sang năm sẽ.
Sẽ trồng được nhiều hơn nữa để được thoát nghèo bền vững.
Năm 2016, tại đây người dân chủ yếu trồng cây ngô và cây lạc hàng hóa.
Tuy nhiên, nhận thấy năng suất không cao, địa phương đã chủ động tìm hướng đưa cây mới.
Phù hợp với điều kiện thổ nhưỡng, khí hậu và đem lại giá trị kinh tế cao hơn.
Trong công tác lãnh đạo chỉ đạo giảm nghèo thì huyện cũng thường xuyên là rà soát, đánh giá lại hiệu quả của các thực hiện các mô hình, các chương trình.
Rồi các cái loại cây con thì trên cái cơ sở đó thì khi đánh giá thấy rằng là đối với cây ngô hàng hóa, ngô truyền thống, cây lạc.
Thì cái giá trị sản xuất thì nó năng suất cũng không cao.
Các đơn vị đã chủ động cùng với lại địa phương, cùng với địa phương là tìm lại ra được những một số cái loại cây trồng như cây gừng, cây nghệ, cây ớt.
Để phù hợp với cái thổ nhưỡng và có giá trị cao hơn.
Năm nay xã Nội Thôn trồng 32 hectare gừng và 6,4 hectare ớt theo phương thức trồng hữu cơ.
Xã còn hợp tác với doanh nghiệp ký cam kết bao tiêu đầu ra cho sản phẩm đến năm 2025.
Một hectare sản lượng gừng trị giá 240 triệu đồng.
Đây được coi là cây trồng kinh tế trọng điểm giúp xã Nội Thôn và các xã khu vực Lục Khu, Hà Quảng thoát nghèo trong thời gian tới.